Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực gần chân đèo Mimosa.
Thuộc quốc lộ 20, địa giới hành chính, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Giữa xe tải và ba xe ô tô khiến giao thông hai chiều trên đoạn đường đèo ách tắc cục bộ khoảng một tiếng đồng hồ.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 giờ, xe tải do ông Trương Trung Quý điều khiển khi đang đổ đèo Mimosa với tốc độ cao đã bị mất lái.
Tông hai ô tô đi cùng chiều và một ô tô bán tải đi ngược chiều trước khi lật nghiêng.
May mắn vụ tai nạn chỉ làm hai người bị thương nhẹ, các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Bước đầu lái xe tải và các phụ xe tải thông tin với cơ quan chức năng, xe tải bị mất phanh cách điểm gây ra tai nạn khoảng 1 km.
Sau hơn một tiếng xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã đưa các ô tô con gặp nạn ra khỏi hiện trường.
Đèo Mimosa đã lưu thông hai chiều, nguyên nhân tai nạn đang được điều tra làm rõ.